Sáng ngày 11 tháng 7 theo giờ địa phương tại thủ đô Bắc Kinh, nhân chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Gặp gỡ và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại Trung Quốc.
Phát biểu tại cuộc làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng đến thăm.
Gặp gỡ, trò chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán cùng đại diện cộng đồng người Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại Trung Quốc.
Trong đó có các hội đoàn người Việt Nam và đông đảo lưu học sinh đang học tập tại Bắc Kinh.
Thông báo về mục đích chuyến thăm chính thức Trung Quốc của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, chuyến thăm được thực hiện nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Làm sâu sắc quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Và tăng cường hợp tác với nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đã thông báo về kết quả Hội nghị Trung ương 10 khóa 12.
Và kết quả kỳ họp thứ bảy Quốc hội khóa 14 với nhiều cải tiến về phương pháp làm việc.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động, được cử tri và nhân dân hoan nghênh đánh giá cao.